Các loại rau ăn lá tiếp tục là sản phẩm chủ lực tại vùng chuyên canh hoa màu của huyện Hồng Ngự.
Tỉnh Đồng Tháp trong dịp Tết năm nay. Tại thời điểm này, nhu cầu tiêu thụ tăng cao.
Nhiều mặt hàng tăng giá mạnh, trong đó giá hành lá tăng cao kỷ lục từ 27 đến 30.000 đồng một kg.
Theo Hợp tác xã Rau An toàn Long Thuận, huyện Hồng Ngự cho biết, hiện tại nông dân thu hoạch hành lá.
Rất phấn khởi bởi những ngày cận Tết Nguyên đán giá hành tăng cao kỷ lục, trong đó.
Hành loại 1 đang ở mức 30.000 đồng một kg, cao gấp nhiều lần so với vụ trước và cùng kỳ Tết.
Năm ngoái. Mặc dù lợi suất năm nay chỉ đạt khoảng 17 tấn một hectare, giảm khoảng 10% do.
Thời tiết giao mùa, nhưng với mức giá này, bà con nông dân thu lợi nhuận rất cao.
Gần 300 triệu đồng một hectare. Được biết, nông dân huyện Hồng Ngự xuống giống gần 1.500 hectare.
Hoa màu, trong đó hành lá, sản phẩm chủ lực của địa phương, xuống giống khoảng 183 ha và đang bước vào thu hoạch.